các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tội đánh bạc. Theo phản ánh của người dân, ba đối tượng Huấn, Sự và Bảnh đã nhiều lần tổ chức đánh bài ăn tiền.
Tại nhà Nguyễn Văn Huấn, ấp Ninh Tân, xã Ninh Quế, huyện Hồng Dân, gây bức xúc trong nhân dân.
Công an huyện Hồng Dân đã bắt quả tang 3 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu một bộ bài, hai điện thoại di động, 4 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Mới đây, đối tượng Hà Văn Dũng đã bị quần chúng nhân dân vây bắt khi đang thực hiện hành vi cướp giật trên địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Dũng là đối tượng nghiện ma túy, vừa ra tù tháng 4 năm 2015 về hành vi cướp giật tài sản.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, Dũng đã tiếp tục đi cướp.
Vào ngày 6 tháng 10, Dũng đã cướp điện thoại của một thanh niên.
Tuy nhiên nghe tiếng chi hô nên quần chúng nhân dân đã vây bắt Dũng giao cho cơ quan công an.
Vào đêm ngày hôm qua, mùng 7 tháng 10, căn nhà vắng chủ nằm trong con hẻm 140 đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ bốc cháy giữa đêm khuya, khiến khu phố náo loạn hô hoán nhau tìm cách dập lửa.
Thời điểm trên, người dân đã phát hiện khói bốc lên nghi ngút từ bên trong.
Do căn nhà bị khóa từ bên ngoài, trong nhà không có ai nên mọi người hô hoán nhau tìm cách dập lửa.
Nhận tin báo, lực lượng công an phường 17, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh đã phá cửa.
Di rời nhiều tài sản ra ngoài và tiến hành chữa cháy.
Đến khoảng 0 giờ 30 ngày 8 tháng 10, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, tuy nhiên nhiều tài sản trong nhà đã bị cháy rụi.
Vào lúc 5 giờ sáng ngày hôm nay, mùng 8 tháng 10, vụ tai nạn đã xảy ra tại trạm thu phí Chợ Đệm trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh, khiến hai nhân viên quầy vé nhập viện.
Thời điểm trên, tài xế điều khiển xe tải 10 tấn khi đến trạm thu phí Chợ Đệm đã đột ngột chuyển làn.
Khiến xe mất lái đâm vào cabin bán vé số 7 của trạm rồi lật ngang. Cabin lật đè trúng.
Ô tô 4 chỗ đang chờ mua vé qua trạm.
Hai nữ nhân viên bị thương mắc kẹt bên trong, được hàng chục đồng nghiệp giải cứu chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy.
Lái xe tải cũng bị thương khá nặng.
Ngoài ra, vụ tai nạn cũng ảnh hưởng tới một xe ô tô 4 chỗ và một xe ô tô 9 chỗ.
Rất may không có thêm người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông huyện Bình Chánh cùng đại diện trạm thu phí phối hợp điều tra vụ việc.
Đến 9 giờ 30 cùng ngày, các phương tiện gặp nạn được di rời.
Ngày 8 tháng 10, Liên minh Ả Rập Xê Út đã tiến hành không kích đám cưới tại nhà một trưởng tộc.
người đang ủng hộ phiến quân Houthi, khiến hơn 50 người thương vong.
Hai cuộc không kích do Liên minh Ả Rập Xê Út dẫn đầu khiến ít nhất 15 dân thường thiệt mạng.
Và 38 người khác bị thương tại một đám cưới được tổ chức ở Sanban thuộc tỉnh Dama, Yemen.
Được biết tộc trưởng chủ trì đám cưới là người ủng hộ phiến quân Houthi do Iran hậu thuẫn.
Trước đó một tuần, 130 người khác cũng thiệt mạng trong một cuộc tấn công tương tự.
Hiện liên minh này từ chối đưa ra các lời bình luận, đồng thời phủ nhận liên quan đến các cuộc không kích.
Nhằm vào một đám cưới khác khiến 130 người thiệt mạng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 14 giờ ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.